Sáng ngày 6 tháng 5, Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Đồng Nai phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh.
Tiến hành điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy xe tải trên quốc lộ 51.
Theo đó, vào khoảng 1 giờ sáng cùng ngày, xe tải biển kiểm soát 16H 6569 đang lưu thông trên quốc lộ 51.
Hướng từ tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu về tỉnh Đồng Nai.
Khi đến địa phận xã Long Phước, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai thì bất ngờ ngọn lửa bốc cháy từ phía dưới cabin của xe.
Phát hiện xe cháy, lái xe nhanh chóng tấp xe vào lề đường, hô hoán hai người cùng ngồi trên xe mở cửa nhảy xuống đường.
Thời điểm cả ba người vừa thoát ra khỏi xe thì ngọn lửa cũng bốc cháy dữ dội, bao trùm phần đầu xe tải.
Lúc này, một số phương tiện tham gia giao thông và người dân ven đường đã dùng bình chữa cháy mini và vòi nước từ nhà người dân để dập lửa.
Và sau khoảng 30 phút, ngọn lửa được dập tắt, nhưng phần đầu xe tải thì bị thiêu rụi gần như hoàn toàn.